Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ trưa ngày 2 tháng 5, dòng người từ các địa phương cũng bắt đầu trở lại thành phố.
Do ngày nghỉ lễ và nghỉ bù năm nay khá dài nên lượng người về quê hoặc là đi du lịch cũng đông hơn.
Do đó tình trạng tắc nghẽn giao thông ở các cửa ngõ vào thành phố cũng nghiêm trọng hơn.
Nhiều người dân từ các tỉnh miền Tây chọn cách bắt đầu trở lại thành phố Hồ Chí Minh từ trưa ngày 2 tháng 5.
Do dòng người đổ dồn về cùng lúc khiến giao thông qua cửa ngõ phía tây thành phố lại bị ùn ứ.
Tương tự như vậy, lượng xe đổ về bến phà Cát Lái.
Phía huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cũng là điểm nóng kẹt xe sau các kỳ nghỉ lễ.
Vì đa số người dân lưu thông bằng phương tiện xe máy từ Vũng Tàu, Đồng Nai.
Đều đi theo cửa ngõ này trở về Sài Gòn để rút ngắn đoạn đường so với đi quốc lộ 51 qua huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Xa lộ Hà Nội, cửa ngõ phía đông bắc quốc lộ 13 cũng quá tải do người từ các tỉnh thành đổ về.
Lượng khách đông nhất vẫn là các tuyến nối thành phố Hồ Chí Minh với Bình Dương, Bình Phước, Đắk Nông, Buôn Mê Thuột, Vũng Tàu.